Nhằm tạo cơ hội đầu tư và thương mại giữa Việt Nam và Mexico, tại Hà Nội, Hội đồng các phòng thương mại và Hiệp hội Doanh nghiệp Mexico.
Đại sứ quán Mexico tại Việt Nam và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã phối hợp tổ chức Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Mexico.
Tại diễn đàn, các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực xúc tiến thương mại, giáo dục, nông sản, máy móc nông nghiệp, thiết bị phục vụ triển lãm.
Đã có cơ hội gặp gỡ, trao đổi và giao lưu nhằm cập nhật thông tin về thị trường của nhau.
Tìm hiểu các cơ hội hợp tác mới trong khuôn khổ Hiệp định Hợp tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan Việt Nam, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều giữa Việt Nam và Mexico 7 tháng đầu năm 2016.
Đã đạt 1 tỷ 294 triệu đô la Mỹ, trong đó xuất khẩu của Việt Nam vào Mexico đạt 1,33 tỷ đô la Mỹ.
Nhập khẩu từ Mexico là 261 triệu đô la Mỹ.
Hiện Mexico là thị trường xuất khẩu lớn thứ 25 và là thị trường nhập khẩu thứ 28 của Việt Nam.
Và với những điều kiện thuận lợi cùng sự hỗ trợ tích cực của chính phủ, nhân dân hai nước.
Thương mại hai chiều Việt Nam Mexico được kỳ vọng sẽ có mức tăng trưởng đột phá trong tương lai gần.